Sinh và tử vong trong đại dịch COVID-19. Xin nguyện cầu cho các linh hồn người đã mất được siêu thoát, yên giấc ngàn thu nơi cõi vĩnh hằng.
Trong bối cảnh dịch bệnh diễn ra ác liệt, nguy hiểm nên nhiều người khi mất chưa được tổ chức lễ tang chu đáo theo phong tục tập quán, để lại nỗi day dứt trong lòng người thân và đồng đội.
Trong giờ phút thiêng liêng này, xin thắp nén tâm nhang, tưởng nhớ và kính cẩn nghiêng mình tiễn biệt đồng bào, đồng chí và kiều bào ta ở nước ngoài đã tử vong và hy sinh vì dịch bệnh.
Nguyện cầu cho các linh hồn được siêu thoát, dịch bệnh COVID-19 sớm được tiêu trừ để nhân loại không phải gánh chịu thêm đau thương, mất mát nữa.
Ông Đỗ Văn Chiến chia sẻ.
Trong không khí trang nghiêm, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng thắp nhang thực hiện nghi thức tưởng niệm.
Tiếp đó, các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, tổ công tác đặc biệt của chính phủ tại phía Nam, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận cùng tiến lên thực hiện nghi thức tưởng niệm.
Nguyên Phó Thủ.
Tướng Thường trực Trương Hòa Bình thắp nhang cho đồng bào, cán bộ, chiến sĩ hy sinh, tử vong trong đại dịch COVID-19 tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thực hiện nghi thức dâng hương cho đồng bào, cán bộ, chiến sĩ hy sinh tử vong trong đại dịch COVID-19.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên thắp nhang tưởng niệm đồng bào cán bộ chiến sĩ trong đại dịch Covid-19. Ông Nguyễn Thiện Nhân, nguyên Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh thắp nhang tại buổi lễ tưởng niệm.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn thực hiện nghi thức dâng hương tưởng niệm. Đúng 20 giờ ngày 19 tháng 11, những ngọn nến được thắp lên để cầu nguyện cho những đồng bào đã mất trong đại dịch COVID-19. Buổi lễ kéo dài hơn 1 giờ đồng hồ và được tường thuật trực tiếp trên VTV. Tham dự lễ dâng hoa dâng hương tưởng niệm những đồng bào mất vì COVID-19 còn có đại diện lãnh sự quán một số nước. Trong không khí trang nghiêm, tiếng chuông chùa, nhà thờ ngân vang, người dân.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.